các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thi thể của em Nguyễn Văn Hướng đã được tìm thấy vào chiều ngày hôm qua ngày 9 tháng 5. Sáng nay, khoảng 3 giờ sáng, thi thể của em Hoàng Khánh Tùng đã được đội tìm kiếm phát hiện tại ven biển Quất Lâm, huyện Giao Thủy và thi thể em Lê Anh Tuấn cũng đã được tìm thấy tại khu vực cách hiện trường 700 m lúc 9 giờ sáng nay.
Tất cả các em đã được đưa về nhà làm thủ tục an táng tại gia đình.